Khác theo chiều hướng phức tạp, khó lường. Do đó, cần ra soát kế hoạch, kịch bản, quy trình công tác phối hợp phòng chống dịch với các cơ quan chức năng ngành y tế và quân đội nhân dân để đảm bảo chặt chẽ, không bỏ trống nhiệm vụ, không trùng dẫm.
Phối hợp với lực lượng y tế và lực lượng chức năng liên quan làm tốt công tác kiểm dịch y tế để kịp thời tham mưu đề xuất lãnh đạo bộ sẽ chỉ đạo tăng cường các biện pháp quản lý, kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh tại cửa khẩu biên giới và thực hiện nghiêm việc khai báo y tế bắt buộc theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống bệnh dịch.
Đêm ngày 6 tháng 3, lực lượng công an Hà Nội đã nhận nhiệm vụ triển khai điểm cách ly đầu tiên tại khu phố Trúc Bạch, quận Ba Đình. Công tác ứng trực đảm bảo an ninh, an toàn 24 trên 24 giờ.
Sau thời điểm đó, diễn biến tình hình dịch bệnh ngày càng phức tạp khi số người nhiễm SARS-CoV-2 tăng, đồng nghĩa với số người thuộc diện cách ly cũng gia tăng theo cấp số nhân.
Theo đó, tại nhiều địa phương trên cả nước, các điểm cần cách ly để đảm bảo ngăn chặn nguồn virus lây lan trong cộng đồng.
Cũng tăng theo. Lực lượng công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng với trọng trách đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối tại các địa điểm cách ly, đồng thời hỗ trợ người dân đáp ứng các nhu cầu sinh hoạt cần thiết.
Từ tối ngày 6 tháng 3 thì chúng tôi nhận được thông tin về tình hình người nhiễm bệnh COVID-19 tại địa bàn.
Thực hiện theo các ý kiến chỉ đạo của ban chỉ huy công an phường cũng như là ban chỉ huy công an quận thì chúng tôi đã tổ chức triển khai các cái phương án.
Tổ chức ứng trực nghiêm túc 24 trên 24. Cho đến thời điểm này thì chúng tôi hoàn toàn là vẫn chưa về nhà.
Nói thật là các đồng chí không nghỉ đâu, trực liên tục 24/24 mà lúc nào chúng tôi yêu cầu là đồng chí có mặt và tuần tra suốt ngày, suốt đêm, động viên tinh thần nhân dân, trấn an để cho nhân dân bình tĩnh. Nói chung là họ rất tốt.
Khi diễn biến dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh tại các nước châu Âu, châu Mỹ, hàng trăm nghìn người Việt đang sinh sống tại nước ngoài muốn về nước.
Tránh dịch bệnh. Lúc này, các cửa khẩu sân bay quốc tế là mặt trận căng thẳng của các cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh. Thống kê của lực lượng chức năng trong cao điểm vừa qua, tại các sân bay trên cả nước đã đón nhận hàng vạn lượt hành khách Việt Nam và hành khách quốc tế nhập cảnh.
Có thời điểm, lượng khách nhập cảnh lên tới 4.000 đến 5.000. Chủ động trước diễn biến này, công tác quản lý xuất nhập cảnh đã không xảy ra tình trạng ùn ứ. Các hoạt động kiểm tra, làm thủ tục nhập cảnh cho hành khách được tiến hành nhanh chóng nhưng đảm bảo chính xác tuyệt đối.
Mặc dù là cũng có những trường hợp các đồng chí khi tiếp xúc với các bệnh nhân dương tính F0 thì các đồng chí là thuộc diện F1 là phải đưa đi cách ly cũng như là xét nghiệm ở bệnh viện nhiệt đới.
Thì trong cái quá trình chờ kết quả xét nghiệm thì kể cả tập thể lãnh đạo đơn vị cũng như cá nhân các đồng chí và các đồng nghiệp, các đồng đội khác là cũng đều có những cái lo lắng là chờ cái kết quả.
Nó thực sự là một cái câu chuyện giữa dương tính và âm tính. Đó thì mặc dù vậy nhưng chúng tôi vẫn phải xác định là công tác chuyên môn cũng như nhiệm vụ cho lãnh đạo cấp trên giao thì vẫn phải hoàn thành một cách xuất sắc nhất.
Trước khi về đây là mình đã tìm hiểu thông tin rồi, nên ra là cũng đã chuẩn bị sẵn tinh thần là cách ly, nên ra là cũng không có gì là bỡ ngỡ cả.
Rồi đồ ăn đồ uống thì thấy mọi người cũng chuẩn bị đầy đủ sẵn sàng.
Tình hình dịch bệnh trong nước vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp. Với tinh thần chống dịch như chống giặc, thực hiện nghiêm công điện số 01 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương cũng đã đi từng ngõ, gõ từng nhà để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước hiện đang cư trú tại địa phương kể từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Tính đến 18 h chiều ngày 25 tháng 3, Bộ Công an đã hoàn tất việc kiểm tra, giả soát.
Kết quả kiểm tra rà soát có ý nghĩa rất lớn trong thực hiện các nguyên tắc phòng chống dịch, đó là phát hiện, ngăn chặn, cách ly, khoanh vùng, dập dịch, giúp nhân dân yên tâm, tin tưởng vào công tác đảm bảo an ninh trật tự trong cuộc chiến phòng chống đại dịch COVID-19.
Chủ động triển khai các biện pháp đáp ứng các cấp độ phòng chống dịch bệnh COVID-19 của quốc gia, Bộ Công an đã quyết định lập khu.
Cách ly trên cơ sở cải tạo một phần công trình hiện có của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Việc sớm đưa vào các khu cách ly tập trung là sự chủ động đi trước một bước so với diễn biến dịch hiện tại của Bộ Công an, nhằm đảm bảo không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Quyết liệt, khẩn trương và chủ động thực hiện mệnh lệnh phòng chống COVID-19 trong giai đoạn này, nhưng trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, lực lượng công an nhân dân quyết tâm không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Nổi lên trong suốt thời gian vừa qua đó là các đối tượng lợi dụng cơ hội dịch COVID-19 diễn biến phức tạp để xuyên tạc chống phá đất nước, cố tình đưa tin sai về dịch bệnh hay là các hành vi lừa đảo trục lợi liên quan đến phòng chống dịch bệnh.
Vừa chủ động tham gia phòng chống dịch bệnh, vừa tích cực đấu tranh với các loại tội phạm. Đó là mệnh lệnh từ mỗi trái tim cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Thống kê của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, từ khi dịch bệnh COVID-19 xuất hiện, trên không gian mạng Việt Nam đã có hơn 900.000 thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Trong đó có rất nhiều thông tin giả được ngụy tạo một cách tinh vi nhằm gieo rắc nỗi sợ hãi. Do đó, những kết quả đấu tranh xử lý các đối tượng trên không gian mạng đã góp phần ổn định tình hình, giúp nhân dân tin tưởng và chung một lòng cùng chính phủ đẩy lùi dịch bệnh.
Với cái số lượng các cái tin.
Bài tăng lên nhanh chóng trong cái giai đoạn dịch bệnh như này thì chúng tôi phải huy động cả thứ bảy, chủ nhật và làm việc ngoài giờ mới đảm bảo được tiến độ công tác.
Còn đây là những đối tượng sản xuất nước rửa tay giả, khẩu trang giả. Hay thủ đoạn lợi dụng dịch bệnh phức tạp, đăng tin giả bán hàng nhiệt kế điện tử để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của người dân.
Có thể nói, diễn biến tội phạm lợi dụng dịch bệnh COVID-19 để gia tăng hoạt động rất phức tạp.
Nhưng với quyết tâm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã điều tra, truy xét và xử lý hàng trăm đối tượng có hành vi vi phạm.
Trong suốt cuộc chiến với dịch COVID-19 đến nay, mỗi cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân không quản ngại gian khổ, chấp nhận hy sinh, có thể bị lây nhiễm dịch COVID-19 bất cứ lúc nào để sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.